Vườn quốc gia Bái Tử Long Quảng Ninh đã chính thức trở thành vườn di sản thứ 38 của ASEAN.
Lễ trao danh hiệu vườn di sản được tổ chức ngày 19 tháng 5 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Chương trình Vườn Di sản ASEAN là một trong những sáng kiến của nhóm công tác ASEAN.
Về bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học và được triển khai từ năm 2002.
Vườn quốc gia Bái Tử Long trở thành vườn quốc gia thứ 6 của Việt Nam và thứ 38 của ASEAN.
Bởi hội tụ đầy đủ 6 tiêu chí: tính toàn vẹn sinh thái, tính đại diện, tính tự nhiên.
Tính bảo tồn cao, kế hoạch quản lý bảo tồn và tính pháp lý.
Trước đó, Việt Nam đã có 5 vườn quốc gia được công nhận là vườn di sản ASEAN gồm Ba Bể.
Hoàng Liên, Công Ca Kinh, Chư Mong Rây và U Minh Thượng.
Trong những năm qua, vườn quốc gia Bái Tử Long đã cứu hộ chăm sóc.
Và thả về môi trường sống tự nhiên trên đảo Ba Mùn.
Trên 200 cá thể động vật rừng và 5 cá thể rùa biển.
Vườn quốc gia Bái Tử Long cũng hợp tác với nhiều tổ chức quốc tế thực hiện nhiều dự án.
Như dự án bảo tồn rùa biển, dự án nâng cao năng lực quản lý, bảo tồn đa dạng sinh học.
Dự án hỗ trợ phát triển du lịch sinh thái cộng đồng và giáo dục môi trường.